Thị Phượng sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 161 khu lao động, thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn và đối tượng Ngô Kim Oanh sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 61/151 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 29/93/81 đường Đà Nẵng, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.